Nhằm trao đổi chia sẻ kinh nghiệm phát triển hợp tác xã gắn với chuỗi xuất khẩu nông sản, nhân rộng mô hình tại địa phương.
Liên minh Hợp tác xã Việt Nam vừa phối hợp với Viện FNF của Đức tổ chức hội thảo xây dựng và phát triển chuỗi giá trị nông sản xuất khẩu.
Sự tham gia của khu vực hợp tác xã Việt Nam.
Các đại biểu đến từ các bộ ngành và 22 tỉnh thành phố đã trao đổi và chia sẻ thông tin.
Kinh nghiệm về đẩy mạnh sản xuất theo chuỗi giá trị, cơ hội cho xuất khẩu nông sản Việt Nam.
Thực trạng chuỗi giá trị nông sản xuất khẩu của Việt Nam, đề xuất các giải pháp thúc đẩy xây dựng và phát triển chuỗi giá trị đối với hợp tác xã.
Phát triển chuỗi giá trị trong các hợp tác xã tại Ninh Bình, đặc trưng của chuỗi giá trị nông nghiệp toàn cầu và hàm ý chính sách trong bối cảnh mới.
Chiều ngày 14 tháng 10, các đại biểu đi khảo sát mô hình hoạt động của Hợp tác xã Nông sản và Du lịch Tam Điệp, thành phố Tam Điệp, tỉnh Ninh Bình.
Đây là một trong những mô hình hoạt động sản xuất kinh doanh gắn với chuỗi giá trị tại tỉnh Ninh Bình, bước đầu đã có những thành công nhất định.